Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Liên quan đến việc xử lý hơn 10 đối tượng có tuổi đời từ 14 đến 18 ở huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng xảy ra vào cuối tháng trước.
Sau khi hoàn thiện hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đã khởi tố bị can 7 đối tượng, trong đó bắt tạm giam 6 đối tượng.
Một đối tượng áp dụng cấm đi khỏi nơi cư trú về hành vi liên quan.
Sự việc xảy ra vào khoảng 20 h ngày 23 tháng 8.
Nguyễn Hữu Quân ở khu La Văn Cầu, thị trấn Nam Sách cùng hơn 10 đối tượng khác.
Trong nhóm tụ tập tại thị trấn Nam Sách, sau đó sử dụng hai gậy kim loại.
Một gậy gỗ đi trên bốn xe máy lạng lách đánh võng, hú còi chạy với tốc độ cao.
Khi đến địa bàn thành phố Hải Dương, nhóm của Quân sử dụng hung khí mang theo đánh.
Và làm ba nạn nhân bị thương vùng đầu khi đang tham gia giao thông.
Với hành vi cướp giật tài sản, Nguyễn Thanh Liêm.
Sinh năm 1989, chú huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Tiếp nhận tin báo của một học sinh chú xã Song Phú, huyện Tam Bình.
Bị một đối tượng lạ mặt điều khiển xe máy áp sát.
Giật lấy chiếc ba lô để trong rổ xe đạp khi trên đường đi học.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định Liêm là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, Liêm khai nhận do không có tiền mua ma túy sử dụng.
Nên nảy sinh ý định tìm tài sản cướp giật.
Khi phát hiện một học sinh đang chạy xe đạp, trên rổ xe có một chiếc ba lô.
Hắn đã bám theo sau.
Khi đến đoạn đường vắng, Liêm chạy xe vượt lên, áp sát giật lấy ba lô.
Rồi nhanh chóng tăng ga tẩu thoát.
Sau đó đối tượng đã bán chiếc điện thoại để trong ba lô được 700.000 đồng.
Rồi mua ma túy sử dụng.
Phát hiện hai chiếc ghe nghi vấn vận chuyển hàng lậu với số lượng lớn.
Đồn biên phòng Vàm Trảng Châu đã phối hợp với đội đặc nhiệm Bộ đội Biên phòng Tây Ninh.
Công an huyện Châu Thành và công an xã biên giới tiến hành vây bắt.
Qua kiểm tra, trên ghe có 62 túi hàng đều chứa pháo nổ mang nhãn mác Thái Lan.
Và có nguồn gốc xuất xứ từ Trung Quốc với tổng trọng lượng gần 1,5 tấn.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh ngay sau đó đã chỉ đạo tăng cường tuần tra kiểm soát.
Quyết không để các đối tượng buôn lậu lợi dụng điều kiện mưa bão để tuồn hàng qua biên giới.

khi quy định thông số đầu vào tăng ba thì giá điện mới tăng
Bán lẻ bình quân tăng 1% trở lên. Quy định này thay đổi so với cơ chế điều chỉnh giá bán lẻ điện hiện tại tại quyết định số 242017 của Thủ tướng Chính phủ, khi quy định thông số đầu vào tăng 3% thì giá điện mới tăng. Tháng 6 năm 2022, EVN tính toán giá bán lẻ điện bình quân năm 2022.
Mức 1.915,59 đồng một kWh. Mức này cao hơn 2,74% so với giá bán lẻ điện bình quân đang áp dụng từ năm 2019.
Báo cáo tài chính 6 tháng đầu năm 2022 của EVN cũng ghi nhận.
Lỗ khoảng hơn 16.500 tỷ đồng do giá nhiên liệu đầu vào sản xuất điện như than, dầu, khí đốt tăng đột biến từ đầu năm đến nay.
Làm chi phí sản xuất điện của EVN tăng cao.
Theo đề xuất của Bộ Công Thương, khi giá bán lẻ điện bình quân tăng từ 1% đến dưới 5%.
So với giá bán lẻ điện bình quân hiện hành và trong khung giá.
EVN quyết định điều chỉnh tăng giá bán lẻ điện bình quân ở mức tương ứng.
Trường hợp giá bán lẻ điện bình quân tăng từ 5% đến dưới 10% so với giá bán lẻ điện bình quân hiện hành và trong khung giá.
EVN lập hồ sơ phương án giá bán lẻ điện bình quân trình Bộ Công Thương, Bộ Tài chính và Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Trường hợp giá bán lẻ điện bình quân tính toán tăng 10% trở lên so với giá bán lẻ điện bình quân hiện hành hoặc ngoài khung giá hoặc ảnh hưởng đến tình hình kinh tế vĩ mô.
EVN lập hồ sơ phương án giá bán lẻ điện bình quân trình Bộ Công Thương, Bộ Tài chính và Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Trước đề xuất này, nhiều ý kiến cũng bày tỏ băn khoăn về kết quả sản xuất kinh doanh của EVN trong thời gian qua.
Tăng hay giảm giá bán điện sau khi đã được công khai minh bạch chi phí, lợi nhuận qua kiểm toán thì người dân sẵn sàng đón nhận.
EVN nên ra soát lại và tiết kiệm chi phí của mình trước rồi mới nói đến tăng giá.
Cũng đã gần 3 năm nay điện không tăng giá.
EVN chắc cũng không gồng nổi trong áp lực than, khí đốt chạy nhiệt điện cũng như vật tư duy trì hệ thống truyền tải phân phối đều tăng.
Tuy nhiên, tăng giá cần có lộ trình, không nên quyết định ngay một cách hành chính.
Cần xã hội hóa ngành điện, tạo điều kiện cho các năng lượng tái tạo phát triển, chứ không phải nói tăng là tăng.
Với ngành kinh doanh độc quyền như ngành điện thì tăng giá rất cần công khai minh bạch và có lộ trình, tránh trường hợp điều chỉnh liên tục.
Ngành điện cần tham khảo.
Rộng rãi ý kiến công luận vì giá điện sẽ tác động mạnh mẽ đến sản xuất tiêu dùng của người dân.
Đúng là như vậy, và việc điều chỉnh như thế nào để phù hợp doanh nghiệp, người dân trong tình hình hiện nay là một vấn đề cần phải xem xét kỹ lưỡng.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi những phân tích bình luận của chuyên gia kinh tế, tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, theo báo cáo tài chính 6 tháng đầu năm của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Báo cáo khoản lỗ là trên 16.500 tỷ đồng do chi phí sản xuất điện tăng cao và điều này đặt ra áp lực phải tăng giá điện.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về những biện giải của ngành công thương khi đề xuất để tăng giá điện trong thời điểm hiện nay ạ?
Trước hết chúng ta có một cái sự chia sẻ đồng cảm với các ngành sản xuất kinh doanh nói chung và ngành điện nói riêng là anh đã kinh doanh thì anh không thể lỗ.
Bởi vì lỗ thì anh sẽ sạt nghiệp, thậm chí anh phá sản.
Tuy nhiên, với cái giải thích của EVN thì nó tương đối là chung chung.
Lỗ và chi phí tăng thì đó là câu rất là dễ nói, nhưng vấn đề là anh phải có báo cáo tài chính và báo cáo tài chính nó phải được kiểm toán.
Và đặc biệt những khoản lỗ lãi đó nằm ở những khâu nào? Anh đã làm hết trách nhiệm hay chưa?
Và các cái chi phí đầu vào đó mà anh tiếp cận và anh triển khai đó, nó có phù hợp với cái mức giá thị trường hay không.
Hay là chi phí ở cái mức cao hơn.
Các cái căn cứ để xác định lỗ lãi và các chi phí đó nó phải đảm bảo tính thực tế, tính khoa học và đặc biệt là được kiểm toán.
Hiện nay, EVN chỉ được tăng giá điện nếu giá bán lẻ điện bình quân tăng 3%.
Thế nhưng theo đề xuất thì chỉ cần giá bán lẻ điện bình quân tăng 1% là đã có thể tăng giá điện.
Vậy theo ông thì điều này có hợp lý hay không ạ?
So với một số những cái mốc để mà điều chỉnh khác thì cái sự bất hợp lý nó sẽ nổi lên.
Ví dụ hiện nay là ngành xăng dầu chỉ được phép tăng khi nào mà tăng ít từ 3 đến 5%.
Thế còn đặc biệt là thuế thu nhập cá nhân, chỉ khi nào mà lạm phát tăng tới 20%.
Thì nhà nước mới điều chỉnh mức chiết trừ gia cảnh, vân vân.
So như vậy thì 1, 5 và 20 là con số lệch nhau rất là lớn.
Hơn nữa, nếu mà xét về mặt một thì đây chính là cái giá thị trường, có thể nói là như vậy.
Mà trong khi ngành điện là ngành độc quyền, vì thế là cái tính đảm bảo thị trường của giá cả là chưa được phép, cần có sự điều chỉnh.
Và với tình hình đấy, chúng tôi cho rằng là mức 1% này là quá thấp trong một cái bối cảnh quản lý đặc thù như hiện nay.
Đấy là chưa kể tăng 1% mà đã tăng giá rồi.
Thế thì nếu mà giá đầu vào giảm 10 20.
Như thời gian vừa qua đã chứng kiến có lúc giá xăng dầu giảm trên 50% mà giá điện lại không giảm.
Thế thì cái logic và sự cân bằng hợp lý nó sẽ ở đâu?
Vậy thì theo ông, để tránh tác động đến nền kinh tế cũng như là tâm lý xã hội thì ngành điện cần phải có lộ trình tăng giá điện như thế nào ạ?
Lộ trình của giá điện nó sẽ đảm bảo hướng tới cơ chế thị trường.
Tức là anh phải có một cái giá điện nó đảm bảo đủ bù chi phí và có lãi.
Nhưng quan trọng hơn là các cái giá cả đó phải được cạnh tranh thị trường.
Và với tinh thần đấy thì sẽ có giá thị trường chuẩn khi nào có sự cạnh tranh thị trường ở mức độ cao.
Thế còn từ nay đến thời gian tới thì trước mắt chúng tôi cho rằng là ít trong năm 2022 này và thậm chí có thể tới nửa đầu năm 2023 chưa nên có sự tăng giá điện.
Bởi vì hiện nay chính phủ, Đảng, Nhà nước đang tập trung vào hỗ trợ phục hồi tăng trưởng kinh tế trong bối cảnh lạm phát cao đang rất gia tăng.
Kể cả trong nước cũng như nước ngoài.
Vì thế nếu mà ngành điện mà chỉ 1% đã tăng giá thì chắc chắn nó sẽ tạo ra một cộng lực để làm xu hướng lạm phát kỳ vọng cũng như lạm phát thực tế nó sẽ cao lên.
Và nó ảnh hưởng trực tiếp tới cái mục tiêu của Đảng, Nhà nước.
Cái thứ hai như đã nói đó là chúng ta cần phải có sự cân nhắc tính toán kỹ, minh bạch và kiểm toán tất cả các chi phí đầu vào.
Để đảm bảo những cái lỗ lãi và những chi phí đầu vào đó là phải được tính toán.
Và cái thứ ba nữa đó là nó còn phụ thuộc vào sự nỗ lực của việc sử dụng các nguồn điện thay thế, của việc xã hội hóa cũng như là của các cái trách nhiệm của ngành điện trong vấn đề giảm chi phí đầu vào.
Nếu anh quản lý không tốt mà anh lương cao hoặc là anh mua những cái giá điện cao một cách bất hợp lý, không dựa trên cạnh tranh thì tất cả những điều đó sẽ không được chấp nhận trong cái lộ trình tăng giá tương lai.
Xin được cảm ơn ông với những phân tích vừa rồi.
Tin khẩn cấp về bão số 4.
Vào hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,5 độ Vĩ Bắc, 112,1 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía nam quần đảo Hoàng Sa, cách đất liền khu vực Đà Nẵng, Quảng Ngãi khoảng 360 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, cấp 15, giật cấp 17. Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 25 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 19 giờ tối nay, tâm bão cách Đà Nẵng khoảng 170 km, cách Quảng Nam, Quảng Ngãi khoảng 120 km.
Cấp độ rủi ro thiên tai tại Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, cấp 4.
Trước diễn biến khó lường của bão số 4, sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chủ trì họp kết hợp trực tuyến với điểm cầu Ủy ban Nhân dân 8 tỉnh, thành phố, 88 quận huyện thị xã, 1.155 xã phường các tỉnh khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Dự báo có bão đổ bộ và ảnh hưởng hoàn lưu sau bão.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương rà soát công tác kêu gọi ngư dân tàu thuyền đánh bắt thủy sản vào nơi tránh trú an toàn, đảm bảo an toàn cho học sinh, khách du lịch, bảo vệ các di sản, nhất là di sản thế giới như phố cổ Hội An, cố đô Huế.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định thành lập Ban chỉ đạo tiền phương đặt tại thành phố Đà Nẵng để chỉ đạo ứng phó với bão số 4.
Với tinh thần khẩn trương quyết liệt nhất, lực lượng công an các địa phương tại những vùng có bão dự báo đi qua đã và đang gấp rút triển khai các phương án phòng chống bão.
Bão số 4 được dự báo sẽ đổ bộ trực tiếp vào Quảng Nam, công an các địa phương đã huy động 100% lực lượng phối hợp với chính quyền, dân quân tự vệ tuyên truyền liên tục để người dân chủ động thu dọn đồ đạc, di rời để đến 9 giờ sáng nay phải di rời xong.
Tại Đà Nẵng, công an 56 xã phường trên địa bàn thành phố đều được huy động xuống cơ sở giúp đỡ người dân ở các địa bàn sung yếu. Công tác sơ tán dân phải hoàn thành chậm nhất là 14 giờ hôm nay.
Từ 12 giờ trưa nay, Đà Nẵng sẽ dừng họp chợ, cán bộ công chức, viên chức, công nhân người lao động nghỉ làm việc để phòng chống bão.
Trong khi đó, các hãng hàng không cũng đã buộc phải điều chỉnh kế hoạch khai thác các chuyến bay có điểm đến và đi tại các sân bay miền Trung từ ngày hôm nay.
Cụ thể, Vietnam Airlines hủy 106 chuyến bay đi và đến 5 sân bay buộc phải đóng cửa, Vietjet hủy 57 chuyến, Bamboo Airways hủy khai thác 24 chuyến.
Trong số này, nhiều nhất là các chuyến bay đi và đến Đà Nẵng, Phú Bài, Chu Lai, Pleiku và Phù Cát.
Bộ Y tế cũng đã có yêu cầu các bệnh viện lớn như là Bạch Mai, Chợ Rẫy, Đại học Y Hà Nội cử 20 đến 30 bác sĩ điều dưỡng nhiều chuyên ngành sẵn sàng vào miền Trung khám chữa bệnh.
Được điều động. Cùng với yêu cầu sẵn sàng nhân lực hỗ trợ, Bộ Y tế cũng yêu cầu các đơn vị tại địa bàn chịu ảnh hưởng của bão lũ, gồm các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Bình Thuận, khẩn trương thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn cho người bệnh và nhân viên.